Với thị trường cơ sở. Với việc ra đời của thị trường chứng khoán phái sinh thì chắc chắn là thanh khoản ở trên thị trường chứng khoán cơ sở sẽ được cải thiện.
Và các cái nhà đầu tư khi đầu tư vào chứng khoán cơ sở thì được có cái công cụ bảo vệ tốt hơn.
Vì thế cho nên các nhà đầu tư sẽ hứng khởi hơn trong cái việc tham gia vào cái thị trường chứng khoán cơ sở.
Theo thống kê của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX.
Thị trường chứng khoán phái sinh quý 1 năm 2000.
Khối lượng giao dịch bình quân đạt 22.884 hợp đồng một phiên, tăng 63% so với quý 4 năm 2017.
Hoạt động giao dịch trên thị trường chứng khoán phái sinh trong quý 1 năm 2018.
Tập trung chủ yếu ở các nhà đầu tư cá nhân trong nước, chiếm tới 98.
Nhà đầu tư tổ chức trong nước chỉ chiếm khoảng 1,8.
Hoạt động tự doanh của các công ty chứng khoán chiếm.

Các nhà đầu tư tổ chức khác chiếm 0,22% khối lượng giao dịch toàn thị trường.
Tỷ lệ chênh lệch này đã phản ánh được sự chưa mặn mà của các nhà đầu tư có tổ chức.
Và đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài đối với thị trường chứng khoán phái sinh. Vâng.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Vậy là thị trường chứng khoán phái sinh của Việt Nam đã đi vào hoạt động được hơn 9 tháng.
Ông thấy sự phát triển của thị trường này.
Thời gian qua như thế nào ạ?
Thực ra đối với thị trường chứng khoán trên thế giới thì.
Thị trường chứng khoán phái sinh nó là một cái mảnh ghép rất lớn.
Và nó đã có một cái lịch sử lâu đời.
Nhưng đối với Việt Nam.
Thì thị trường chứng khoán phái sinh của chúng ta.
Đang trong những cái bước đầu thăm dò cái phản ứng.
Cũng như tập những cái thói quen cho các cái chủ thể trên.

Vâng.
Tuy nhiên chúng ta cũng thấy rằng.
các nhà đầu tư trong nước chúng ta đang trong những bước đầu thăm dò phản ứng
Nước và các nhà đầu tư quốc tế tham gia vào cái thị trường này một cách tương đối hồ hởi cũng như là tích cực đã phản ánh cái nhu cầu thực tế của thị trường chứng khoán Việt Nam đối với cái thị trường chứng khoán phái sinh này.
Tất nhiên là cái hàng hóa trên thị trường của chúng ta ấy, ở bước ban đầu ấy, thì chúng ta chỉ đưa ra cái chỉ số VN30 thôi. Và sau đó ấy, thì chúng ta có bổ sung cái chỉ số trái phiếu chính phủ Việt Nam.
Thì đây là những cái hàng hóa mà nó tương đối ổn định và nó có cái độ tin cậy tương đối cao. Từ đó ấy, được các cái nhà đầu tư trên thị trường người ta quan tâm nhiều hơn, cũng như cái độ biến động nó ít hơn, thì cái việc mà định giá cũng như cái việc dự đoán của các cái nhà đầu tư nó sẽ tương đối sát đúng hơn với thực tế của thị trường.
Và chính cái điều này nó đang trở thành cái sức hút với nhiều cái chủ thể.
Đặc biệt là những cái nhà đầu tư trong nước tham gia vào cái thị trường chứng khoán phái sinh này.
Mặc dù đang có một cái sức hút rất lớn, giành được sự quan tâm rất lớn, nhưng mà cũng có nhiều ý kiến nhận định rằng là thị trường chứng khoán phái sinh ở Việt Nam mới chỉ đang ở giai đoạn sơ khai và các sản phẩm của chúng ta thì chưa phong phú.
Ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào ạ?
Trên thị trường chứng khoán phái sinh ấy, thì thông thường hàng hóa của nó ấy, có bốn cái loại.
Đó là cái chứng khoán kỳ hạn, cái chứng khoán về quyền chọn.
Cái chứng khoán về thị trường tương lai và cái chứng khoán về hoán đổi.
Thực ra thì ở đây chúng ta đang đi những cái bước đầu tiên của cái thị trường chứng khoán phái sinh.
Với những cái bước đi ban đầu này thì rồi thì Ủy ban chứng khoán sẽ có những cái đánh giá xem xét về cái hoạt động của cái hợp đồng tương lai này.
Trên cái cơ sở đó sẽ tiếp tục mở rộng các cái hàng hóa, không chỉ là đối với cái hợp đồng tương lai mà còn có thể xem xét.
Với những cái hình thức hàng hóa khác như là hợp đồng kỳ hạn hoặc là hợp đồng quyền chọn và cái hợp đồng hoán đổi.
Tất nhiên cái việc mở rộng cái thị trường này cần có những cái điều kiện và có những cái xem xét một cách cẩn trọng.
Vì chúng ta biết rằng là cái thị trường chứng khoán phái sinh ấy, ở trên thế giới nó rất phát triển.
Nhưng nó lại cũng rất nguy hiểm bởi vì cái tính rủi ro của nó tương đối cao.
Đồng thời chúng ta cũng biết rằng là đối với các chủ thể.
Kinh doanh trên thị trường, từ những cái nhà đầu tư chuyên nghiệp cho đến các cái doanh nghiệp cũng như các cái thể nhân tham gia vào thị trường ấy, thì cần có cái thời gian để họ làm quen với các cái hình thức đầu tư và kinh doanh chứng khoán phái sinh.
Và vì thế cho nên có thể có những cái biện pháp, những chính sách quản lý của chúng ta nó chưa thực sự phù hợp thì chúng ta cần phải dần dần hoàn thiện nó.
Lúc đó chúng ta mới có thể áp dụng đại trà ra toàn bộ các cái.
Hàng hóa, các cái hình thức đầu tư cũng như là toàn bộ thị trường.
Nhưng cụ thể hơn thì việc thiếu đa dạng trong các sản phẩm chứng khoán phái sinh thì sẽ gây ra những hệ quả không tốt như thế nào cho sự phát triển của thị trường ạ?
Khi mà chúng ta nói đến cái việc mà thị trường nó không đa dạng hóa các cái hình thức như là hợp đồng quyền chọn, hợp đồng kỳ hạn hay là hợp đồng hoán đổi swap.
Thì chúng ta thấy rằng là ở đây ấy, nó làm cho các cái.
Hàng hóa trên thị trường bị khan hiếm và cái cung cầu nó bị bóp méo đi.
Nếu bình thường ấy, hàng hóa mà đầy đủ và thậm chí có cái khả năng lựa chọn nó tương đối thoải mái thì các cái chủ thể đầu tư người ta có thể lựa chọn các cái hàng hóa một cách nó dễ dàng hơn và nó chuẩn xác hơn.
Và lúc đó cái quy luật cung cầu nó sẽ phát huy cái tác dụng của nó.
Nhưng khi mà hàng hóa trên thị trường ít, các cái nhà đầu tư nhiều thì cái cung cầu nó sẽ.
Không còn theo đúng cái nhu cầu nữa.
Mà thường là lúc đó cái cầu có thể nó lớn hơn cung và làm cho các cái hàng hóa trên thị trường bị thổi giá ở những cái mức độ mà khác nhau.
Tất nhiên ý, thì như đã nói lúc ban đầu, đã là cái chứng khoán phái sinh thì nó có cái rủi ro của thị trường.
Nhưng cái rủi ro mà do cái cầu nó lớn hơn cung ấy thì nó lại làm cho cái rủi ro nó tăng lên gấp nhiều lần.
Chính vì cái lẽ đó cho nên cái hoạt động trên thị trường nó có thể bị bóp méo và nó có thể sai lệch.
Làm cho các cái nhà đầu tư người ta càng phán đoán không chính xác các cái giá trị của hàng hóa.
Và vì thế cho nên cái hoạt động mà thanh toán của cái trung tâm thanh toán trên thị trường chứng khoán phái sinh ấy.
Nó sẽ có nhiều vấn đề.
Nó ảnh hưởng đến các cái hoạt động thu nhập của bản thân các cái chủ thể đầu tư.
Nhưng nó cũng có thể ảnh hưởng đến ngay cả cái hoạt động của thị trường chứng khoán.
Vâng. Để có thể giải quyết tình trạng này thì kế hoạch phát triển thị trường chứng khoán năm 2018.
Đặc biệt là liên quan đến câu chuyện đa dạng hóa các sản phẩm phái sinh như thế nào ạ?
Trước mắt thì Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ có những cái quan tâm để mở rộng các cái hàng hóa.
Trong cái phạm vi cái hợp đồng tương lai.
Trước đây chúng ta chỉ chủ yếu gói gọn lại trong cái chỉ số VN30 thôi.
Nhưng trong một cái tương lai gần.
Thì chúng ta có thể mở rộng cái phạm vi các cái cổ phiếu của các cái doanh nghiệp lớn.
Có cái uy tín trên thị trường có thể được giao dịch thông qua cái hình thức là hợp đồng tương lai này.
Đối với cái trái phiếu thì chúng ta cũng sẽ xem xét để đưa các cái hình thức trái phiếu chính phủ khác nhau.
Với những cái đợt phát hành và những kỳ hạn khác nhau vào cái hoạt động thị trường tương lai.
Hiện nay chúng ta chỉ mới đưa cái chỉ số chứng khoán.
Chỉ số trái phiếu chính phủ trong cái kỳ hạn 5 năm vào cái hoạt động thị trường dưới cái hình thức hợp đồng tương lai này.
Như vậy là trước hết chúng ta mở rộng ở cái hợp đồng tương lai trên cái thị trường chứng khoán phái sinh.
Cái điều thứ hai là chúng ta sẽ dần dần nghiên cứu để đưa các cái hình thức về hợp đồng kỳ hạn.
Hợp đồng quyền chọn cũng như hợp đồng hoán đổi swap vào trong.
Cái thị trường chứng khoán phái sinh này.
Tất nhiên chúng ta cũng phải thực hiện dần dần từng bước.
Để từ đó đảm bảo cái sự an toàn.
Cho các chủ thể tham gia thị trường.
Nhưng đồng thời đảm bảo cái sự an toàn cho cái thị trường chứng khoán phái sinh nói riêng cũng như cái thị trường chứng khoán nói chung.
Không có những cái xáo trộn lớn trong cái hoạt động trong cái thời gian tới.
Cũng hy vọng rằng cùng với cái bước mà chúng ta.
Đa dạng hóa các cái sản phẩm chứng khoán phái sinh và thực hiện các cái hoàn thiện cái cơ chế quản lý.
Thì các cái nhà đầu tư quốc tế sẽ quan tâm nhiều hơn đến cái hoạt động của cái thị trường chứng khoán phái sinh Việt Nam.
Vâng, từ những kế hoạch mà ông vừa đưa ra thì giải pháp để đa dạng hóa sản phẩm phái sinh ở đây là gì ạ?
Trước hết, để đa dạng hóa cái sản phẩm trên cái thị trường chứng khoán phái sinh ấy, thì như đã nói.
Là trước hết chúng ta sẽ đa dạng hóa các cái hàng hóa trong cái phân khúc về thị trường hợp đồng thị trường tương lai.
Và ở đây ấy, như các bạn biết là từ trước đến nay chúng ta chỉ thực hiện mua bán các cái chỉ số chứng khoán trong cái VN30 thôi.
Thì trong cái thời gian tới đây, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ có thể xem xét.
Đưa những cái chứng khoán đã niêm yết trên cái thị trường chứng khoán Việt Nam.
Mà có cái độ tin cậy cao, có cái gọi là sự ổn định lớn vào trong các cái hàng hóa có thể được xem xét mua bán trên cái thị trường chứng khoán phái sinh dưới cái hình thức hợp đồng tương lai này.
Cái điều thứ hai là đối với các cái.

Thì từ trước đến nay ấy, chúng ta chỉ cho phép cái chỉ số trái phiếu có cái thời hạn 5 năm của chính phủ.
Được mua bán dưới cái hình thức hợp đồng tương lai về cái trên cái thị trường chứng khoán phái sinh.
Thì trong cái thời gian tới ấy, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước nên đa dạng hóa các cái hình thức phát hành khác nhau của cái trái phiếu chính phủ.
Được xem xét mua bán dưới cái hình thức hợp đồng tương lai trên thị trường chứng khoán phái sinh.
Bởi vì rõ ràng là những cái hợp đồng mà có thể có thời hạn ngắn 2-3 năm.
Hoặc là những cái thời hạn dài hơn 5 năm thì có thể là có những cái khó khăn nhất định trong cái việc mua bán hợp đồng tương lai này.
Nhưng như chúng ta đã biết ấy, cái hợp đồng tương lai là cái hợp đồng mà được định giá hàng ngày trên cái thị trường chứng khoán phái sinh.
Và vì thế cho nên ấy.
Là dù cái thời hạn nó không dài lắm.
Nhưng mà chúng ta vẫn có thể thực hiện được cái việc mà mua bán này nó tương đối tốt.
Hay những cái chứng khoán nó quá dài.
Những cái trái phiếu nó quá dài.
Thì có thể là người ta ngại.
Cái thời gian mà thanh toán cái trái phiếu nó còn xa.
Nhưng mà trong thực tế.
Thì đối với những cái nhà kinh doanh trên thị trường chứng khoán phái sinh.
Thì họ định giá hàng ngày.
Và vì thế cho nên.
Cái việc mà đưa các cái loại trái phiếu chính phủ khác nhau.
Có cái độ ổn định.
Nó tương đối cao.
Vào cái hoạt động mua bán.
Như là những cái hàng hóa trên thị trường chứng khoán phái sinh.
Thì cũng nên được xem xét thực hiện một cách tốt nhất.
Đồng thời thì chúng ta cũng phải xem xét mở rộng.
Các cái hình thức mà mua bán trên cái thị trường chứng khoán phái sinh này.
Như là cái hình thức hợp đồng quyền chọn.
Hay cái hình thức hợp đồng kỳ hạn.
Hay là cái hình thức mà hoán đổi.
Các cái trái phiếu.
Các cái chứng khoán.
Thì những cái hình thức này.
Cũng nên mạnh dạn.
Nghiên cứu và dần dần đưa vào áp dụng.
Để thị trường nó trở nên đa dạng hơn.
Phong phú hơn.
Và nó tạo ra một cái lực hút lớn hơn.
Cho cái nền kinh tế.
Vâng, xin được cảm ơn những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Các sản phẩm phái sinh là thành tố quan trọng của thị trường tài chính.
Vì vậy, để thị trường chứng khoán phái sinh.
Có thể phát triển.
Thì việc hình thành và phát triển.
Các sản phẩm phái sinh mới.
Là điều hết sức quan trọng.
Hy vọng rằng với những giải pháp.
Mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh vừa chia sẻ.
Thì trong thời gian tới chúng ta sẽ có thêm nhiều sản phẩm mới.
Để góp phần vào sự đa dạng của thị trường.
Cho chương trình ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.